Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đang truy bắt Trần Văn Hiếu sinh năm 1974.
Ở huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang để điều tra về hành vi giết người.
Hiếu được xác định đã gây ra vụ thảm án ở xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang.
Điều đáng buồn, nạn nhân chính là những người thân ruột thịt trong gia đình Hiếu.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào sáng ngày hôm nay, Công an Bắc Giang nhận được tin báo.
Của người dân về việc Hiếu truy sát nhiều người trong gia đình.
Khi đến hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện thi thể ba người trong gia đình Hiếu tử vong.
Trên người có nhiều thương tích, gồm ông Trần Đình Luật là bố của Hiếu.
Bà Bùi Thị Thoa sinh năm 1949 là vợ ông Luật và chị Trần Thị Thảo sinh năm 1976.
Con gái ông Luật và bà Thoa, cùng chú tại địa chỉ trên, tử vong tại sân nhà.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định Hiếu giết bố mẹ và em gái.
Khi rời hiện trường, Hiếu đi xe máy hiệu Honda Dream biển kiểm soát 98H5.
Đội mũ bảo hiểm, mặc quần dài có vạch kẻ trắng và áo dài tay màu xanh.
Được biết, Hiếu có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Vừa chấp hành xong án phạt tù vào ngày 13 tháng 10.
Công an Bắc Giang đề nghị người dân khi có thông tin về đối tượng Hiếu thì thông báo.
đến cơ quan công an gần nhất hoặc qua số điện thoại chín trăm mười ba hai trăm năm mươi tám một trăm hai mươi bảy hoặc chín trăm tám mươi bốn hai trăm hai mươi năm bảy trăm chín mươi ba